Nhằm mang đến những thông tin thiết thực về chuyển đổi số trong ngành dịch vụ tài chính.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Thời báo Kinh tế Sài Gòn phối hợp với các chuyên gia đầu ngành.
Về dịch vụ tài chính và nghiên cứu thị trường đã tổ chức hội thảo.
Chuyển động của dịch vụ tài chính thời số hóa.
Tại đây, chuyên gia hàng đầu trong nước và quốc tế về lĩnh vực tài chính tiêu dùng.
Giải pháp fintech và nghiên cứu thị trường cùng bàn luận về bối cảnh thực tiễn.
Những cơ hội kỳ vọng cho thị trường dịch vụ tài chính.
Sự phát triển của thị trường thanh toán không tiền mặt.
Đặc biệt là ví điện tử cũng đã có bước chuyển mình nhanh chóng trong thời gian qua.
Các công ty cung cấp dịch vụ ví điện tử như Momo, SmartPay.
Chia sẻ cách thay đổi thói quen tiêu dùng.
Thảo luận thách thức mà họ phải đối mặt khi công nghệ và hành vi người dùng thay đổi từng ngày.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh thành phố Hồ Chí Minh.
Đại diện các công ty fintech, các chuyên gia tài chính độc lập.
Thảo luận giải pháp đẩy mạnh dịch vụ tài chính.
Nhằm mang lại sự thuận tiện hơn cho khách hàng trong thời đại số.